Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa ký quyết định phê duyệt sổ tay hướng dẫn xây dựng nhà ở thích ứng với biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo các sở ngành và địa phương quản lý và hướng dẫn cho nhân dân trong vùng chịu tác động trực tiếp biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Việc phê duyệt sổ tay hướng dẫn xây dựng nhà ở thích ứng với biến đổi khí hậu và nước biển dâng sẽ là cẩm nang hữu ích giúp người dân có thêm kiến thức khi xây dựng nhà ở mới.
Cũng như thực hiện các phương án chẳng chống nhà cửa khi có thiên tai xảy ra.
Do đó, các nội dung hướng dẫn biện pháp gia cố chống đỡ để phòng và giảm thiểu tốc mái sập nhà ở đã xây dựng khi nước biển dâng sóng lớn là rất cần thiết nhằm hạn chế mức thấp nhất thiệt hại về tài sản của nhân dân.